Trước những diễn biến phức tạp khó lường của dịch COVID-19 trên thế giới, hôm nay.
Ubnd tp Hcm đã tổ chức cuộc họp về tình hình phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Để chủ động các kịch bản ứng phó trong mọi tình huống.
Theo Sở Y tế tp hcm, ngành y tế thành phố đã chuẩn bị nhiều kịch bản để ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Thành phố đang tiếp tục chuẩn bị các khu cách ly tập trung mở rộng ở huyện Củ Chi.
Dự kiến thực hiện thêm khu cách ly tập trung ở huyện Cần Giờ.
Hiện có 3 khu cách ly tập trung của thành phố đang hoạt động, đặt tại huyện Củ Chi, huyện Nhà Bè và quận 7.
Nếu dịch bệnh bùng phát quy mô lớn có thể phải cách ly cả một phường, một quận.
Tính đến ngày 6 tháng 3, thành phố Hồ Chí Minh còn 4 ca nghi nhiễm đang chờ kết quả xét nghiệm.
Có 345 trường hợp về từ vùng dịch đang được cách ly tại các khu cách ly tập trung của thành phố.
Hai người được cách ly tại các cơ sở cách ly tập trung của quận huyện.
Sáu người đang được cách ly tại nhà nơi lưu trú.